Theo thống kê của Bộ Công an, có tới trên 50% tổng số vụ cháy được xác định do sự cố mất an toàn trong sử dụng điện.
Điều này đặt ra vấn đề sử dụng điện một cách an toàn trong sinh hoạt, sản xuất và kinh doanh.
Nhất là trong thời điểm nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Theo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, toàn quốc xảy ra 1.524 vụ cháy tại cơ sở, nhà dân, phương tiện giao thông.
Cháy nổ làm chết 39 người, bị thương 86 người, thiệt hại về tài sản khoảng 376,80 tỷ đồng.
Đặc biệt, theo thống kê của cơ quan chức năng, trong 5 năm từ 2015 đến 2017.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng trên cả nước do sự cố hệ thống điện và thiết bị điện chiếm tới 63.

trái nổ làm chết bốn mươi năm người k fiqueiacc danh viên t theater nhân viên t photo công ty công ty cơ sở cung cấp carte
Hiện đại hóa, đô thị hóa nhanh ở hầu hết các địa phương.
Những yếu tố phát triển đó kéo theo sự gia tăng tiêu thụ năng lượng, tiềm mẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Vì vậy, cũng cần có các quy định, chế tài đủ mạnh để buộc các chủ đầu tư, tổ chức, doanh nghiệp.
Khi đầu tư xây dựng dự án, công trình phải nghiên cứu, nắm bắt rõ và vận dụng đầy đủ các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật trong thiết kế, lựa chọn thiết bị, lắp đặt và nghiệm thu đưa công trình vào sử dụng.
Mong muốn của những người cung cấp điện thì luôn luôn là mong muốn khách hàng được sử dụng điện.
Một cách an toàn, giảm thiểu nhất những cái vấn đề về chạm chập gây cháy nổ trong cái sử dụng điện.
Và cái hội thảo này tôi thấy rằng là cái ý nghĩa nó cũng rất lớn trong cái việc nâng cao nhận thức.
Của tất cả từ các cấp quản lý, các đơn vị cung cấp sử dụng điện cho đến những người sử dụng điện.
Trong sinh hoạt, trong sản xuất.
Cũng như là trong kinh doanh.
Hiện nay đang bước vào cao điểm nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao.
Đồng nghĩa với việc nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Người dân cũng cần chủ động trang bị kiến thức bảo đảm an toàn điện.